Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị toàn quốc về phát triển bền vững 2019 với chủ đề.
Vì một thập niên phát triển bền vững hơn.
Hội nghị nhằm chia sẻ các giải pháp thiết thực, hiệu quả để xây dựng một nền kinh tế phi phát thải.
Thúc đẩy các mô hình kinh tế bền vững.
Cùng dự có Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
phát triển nền kinh tế tuần hoàn trong thập kỷ hai nghìn hai mươi hai nghìn ba mươi
Mô hình tăng trưởng liên ngành ưu việt và sự cải biến trong nguyên lý thiết kế sử dụng nguyên vật liệu.
Quan hệ đối tác công tư, nhu cầu thực tiễn và định hướng chính sách để nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
và phát triển bền vững, nguồn vốn nhân lực, chỉ số vốn con người, vai trò lãnh đạo bền vững.
Và điều phối cấp nhà nước trong dài hạn.
Vì một thập niên phát triển bền vững hơn, hội nghị năm nay cùng hướng tới một thập niên mới.
Một thập niên phát triển bền vững hơn.
Chúng ta không thể đạt được mục tiêu nếu không có hành động đúng đắn, quyết liệt và đồng bộ.
Từ tất cả các cấp, các ngành, cộng đồng doanh nghiệp, từ mọi người dân và sự hợp tác của cộng đồng quốc tế.
Tất cả cùng chung tay, cùng nỗ lực để thực hiện thắng lợi mục tiêu phát triển bền vững.
Theo chương trình nghị sự 2030 của Liên Hợp Quốc.
Phát biểu bền vững không chỉ là cam kết của Việt Nam trong cộng đồng quốc tế.
Mà xuất phát từ nhu cầu nội tại mang tính tất yếu của Việt Nam.
Phù hợp với chủ trương xuyên suốt của Đảng, phát triển nhanh và bền vững.
Đặt con người và chất lượng cuộc sống là yếu tố trung tâm trong việc hoạch định và thực thi chính sách.
Cần tiếp tục hoàn thiện thể chế về năng lực quản trị của các cơ quan nhà nước.
Tiếp tục rà soát hệ thống các văn bản quy phạm pháp luật.
Các tiêu chí đánh giá việc thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững tại Việt Nam.
Hai là cần xác định ưu tiên trong tiến trình thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Tại Việt Nam trong giai đoạn tới, phù hợp với nguồn lực và nền tảng phát triển khi thực hiện 17 mục tiêu.
Và trong chỉ tiêu của Liên Hiệp Quốc là 169 chỉ tiêu cụ thể.
Nhưng mà chúng ta thì đang vận dụng và thực hiện là 115 chỉ tiêu cụ thể.
Đồng thời chú trọng hoàn thiện các tiêu chí hướng dẫn lồng ghép các mục tiêu phát triển bền vững.
Vào chính sách phát triển kinh tế xã hội của các địa phương.
là năm bản lề cho thập niên hai nghìn hai mươi hai nghìn ba mươi
Năm 2019 được kỳ vọng là thời điểm Việt Nam thừa hưởng những thuận lợi.
Từ kết quả phát triển kinh tế ấn tượng đạt được trong các năm trước.
Đồng thời tận dụng lợi thế từ nhiều hiệp định thương mại tự do.
Đã và sẽ có hiệu lực trong giai đoạn sắp tới.
Nhằm bứt tốc cùng các quốc gia trên thế giới hoàn thành chương trình nghị sự 2030.
Vì sự phát triển bền vững.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận những chủ đề trọng điểm được quan tâm hiện nay.
Đó là những thuận lợi trong công việc thực hiện mục tiêu phát triển bền vững.
Là quyết tâm của toàn Đảng, toàn dân, là con người Việt Nam.
Là vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.